Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trọng thể tổ chức Đại hội thi đua yêu nước Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhằm đánh giá kết quả phong trào thi đua và công tác khen thưởng giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi.
Biểu dương khen thưởng những điển hình tiên tiến và đề ra nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Đại hội tổ chức bằng hình thức trực tuyến với 64 điểm cầu trong cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dự đại hội.
Cùng dự còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Trương Thị Mai.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong 5 năm qua, phong trào thi đua yêu nước của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp.
Đã bám sát việc thực hiện các nhiệm vụ chính trị và tâm tư, nguyện vọng chính đáng của các tầng lớp nhân dân để triển khai thực hiện.
Đại hội thi đua yêu nước Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần này là dấu mốc quan trọng, đánh dấu bước phát triển mới.
Trên cơ sở tiếp nối, kế thừa và phát huy truyền thống vẻ vang.
Và những kết quả quan trọng đạt được trong suốt 90 năm qua của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các hoạt động hướng về cơ sở, thực hành dân chủ cơ sở, lắng nghe nhân dân nói.
Nói cho nhân dân nghe có nhiều việc mới, việc khó nhưng với trách nhiệm quyết tâm cao.
Mặt trận các cấp đã chủ động tham mưu với cấp ủy, phối hợp với chính quyền giải quyết thấu đáo.
Trong năm 2020, đại dịch Covid 19 đã tác động rất lớn đến đất nước ta, gây ra nhiều tổn thất nặng nề.
Nhưng chúng ta đã cơ bản kiểm soát, ngăn chặn được sự lây lan của dịch bệnh.
Hạn chế tối đa những thiệt hại, tổn thất do dịch bệnh gây ra.
Cùng với công tác tuyên truyền vận động nhân dân chia sẻ giúp đỡ.
Đã khơi dậy truyền thống đạo lý tốt đẹp của dân tộc, lan tỏa tính nhân văn, nhân ái trong xã hội.
Được Đảng, Nhà nước và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Trong bối cảnh đất nước đứng trước nhiều thời cơ thuận lợi nhưng cũng đang đối mặt với nhiều khó khăn thách thức.
Bài học từ cuộc chiến với đại dịch COVID-19 vừa qua đã khẳng định thêm niềm tin vững chắc.
Vào sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc, sự lãnh đạo, chỉ đạo đúng đắn, nhanh nhạy, hiệu quả của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Quốc hội, Chính phủ, sự phối hợp đồng bộ của cả hệ thống chính trị.
Thấm nhuần lời dạy của Bác Hồ kính yêu, cùng nhau đẩy mạnh thi đua yêu nước thì khó khăn gì cũng khắc phục được.
Nhiệm vụ gì cũng hoàn thành tốt.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa các phong trào thi đua yêu nước.
Để đất nước vượt qua mọi khó khăn, thách thức, cùng Đảng, Nhà nước chăm lo tốt hơn đời sống vật chất và tinh thần của nhân dân.
Thật sự góp phần tích cực vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.